Những ngày qua, người dân trồng dưa hấu ở thị trấn nông trường Việt Trung, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Rất phấn khởi vì dưa hấu vụ đông xuân được giá.
Mặc dù năm nay gặp thời tiết ít mưa nên năng suất chưa cao, nhưng giá bán cao hơn nhiều so với mọi năm.
Nên vẫn đem lại lợi nhuận cao, trung bình mỗi hectare cho thu nhập gần 60 triệu đồng.
Giữa cái nắng khắc nghiệt của những ngày đầu hè, trên các cánh đồng, bà con nông dân huyện Bố Trạch.
Vẫn miệt mài thu hoạch dưa hấu. Vụ dưa năm nay gặp thời tiết ít mưa nên năng suất chưa cao.
Nhưng giá bán ổn định, cao hơn gấp đôi so với năm trước nên bà con rất phấn khởi. Vụ dưa năm nay thì do cái thời tiết là cũng không được thuận lợi lắm nên chỉ là cái năng suất thì không được cao, nhưng mà cũng được cái là được cái giá, nên bà con làm thì cũng phấn khởi, làm ra thì thương lái họ đến.
Mua tại ruộng luôn, đó là một cái thuận lợi cho bà con. Năm nay là giá cả là coi như 6.000 thì cũng là coi như ổn định cho nhà nông rồi. Cho nên so với chỉ là mọi năm thì năm nay cũng là cái giá cả cũng là ổn thỏa. Mong cho là năm tới là nhà nông là phát triển vụ dưa để cho được giá cả giống như năm nay. Vụ dưa năm nay toàn huyện trồng khoảng 655 ha, tập trung chủ yếu ở thị trấn nông trường Việt Trung.
Vào các xã Lý Trạch, Nam Trạch, Cự Nẫm để nâng cao hiệu quả, chất lượng của dưa hấu.
Huyện chỉ đạo các địa phương liên quan quy hoạch vùng trồng, đồng thời định hướng cho người dân trồng dưa hấu.
Theo tiêu chuẩn VietGAP nhằm đáp ứng nhu cầu thị trường. Huyện cũng là quan tâm mà sắp tới sẽ là tạo một cái vùng dưa VietGAP và hướng tới là phát triển trồng dưa theo hướng hữu cơ, tạo cái thương hiệu dưa.
Những ruộng dưa hấu ở các địa phương trên địa bàn huyện Bố Trạch không chỉ mang lại thu nhập cho người trồng.
Mà còn góp phần giải quyết việc làm cho nhiều lao động trong suốt mùa dưa.
Chính quyền địa phương cần tìm đầu ra ổn định.
Để người dân yên tâm sản xuất.